Được quan tâm đẩy mạnh. Hàng năm Việt Nam cấp hàng trăm suất học bổng dài hạn cho sinh viên Campuchia sang.
Học tại Việt Nam. Campuchia cũng giúp đào tạo sinh viên Việt Nam theo yêu cầu của các bộ ngành.
Địa phương Việt Nam. Chủ tịch Quốc hội mong muốn đây sẽ là những cầu nối kết tình đoàn kết.
Hữu nghị và hợp tác toàn diện giữa hai nước trong tương lai. Phát biểu tại lễ kỷ niệm.
Chủ tịch Quốc hội Campuchia Samdech Heng Somrin khẳng định việc tổ chức lễ kỷ niệm hôm nay là.
Sự kiện lịch sử trọng đại, cho thấy mối quan hệ đoàn kết hữu nghị truyền thống và hợp tác tốt đẹp.
Giữa hai nước từ trước đến nay đã mang lại lợi ích chung cho hai dân tộc, nhất là trong việc giành.
Được hòa bình, ổn định và phồn vinh. Sự kiện chính trị trọng đại này là một dịp tốt để hai nước.
Tuyên truyền giáo dục và nâng cao sự hiểu biết đối với các lớp thanh niên, gồm cả thế hệ thanh.
Niên hôm nay và mai sau để có được nhận thức ngày càng sâu sắc hơn về tầm quan trọng và giá trị của.
Mối quan hệ đoàn kết hữu nghị truyền thống và hợp tác toàn diện giữa hai nước, qua đó cùng nhau.
Gìn giữ và vun đắp hơn nữa để mối quan hệ này ngày càng phát triển bền vững.
Nhân dịp kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao giữa nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa.
Việt Nam và Vương quốc Campuchia ngày 24 tháng 6 năm 1967, ngày 24 tháng 6 năm 2017 và chào mừng.
Năm hữu nghị Việt Nam Campuchia 2017, đồng chí Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng Ngoại giao, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia năm hữu nghị Việt Nam Campuchia 2017 đã trả lời.
Phỏng vấn báo chí về mối quan hệ đặc biệt giữa hai nước.
Ngày 24 tháng 6 năm 1967, ngày Việt Nam và Campuchia chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao đã đi vào.
Lịch sử hai nước như một sự kiện trọng đại, mở ra một chương mới trong quan hệ hai nước, gắn bó vận.
Mệnh của hai dân tộc láng giềng, vượt qua nhiều thăng trầm của lịch sử và những biến cố của thời đại.
Mối quan hệ này ngày càng trở nên khăng khít.
Bền chặt, được các thế hệ lãnh đạo và nhân dân hai nước dày công vun đắp, được tôi luyện trong thực tế.
Bằng công sức, xương máu và sự hy sinh của biết bao anh hùng liệt sĩ, cũng như sự phấn đấu của nhiều.
Thế hệ người Việt Nam và Campuchia đã trở thành tài sản vô giá của hai dân tộc.
50 năm thì có thể nói là không dài trong cả cái lịch sử của quan hệ hai nước, nhưng là một cái giai đoạn hết sức quan trọng trong quan hệ hai nước. Nó gắn bó, tạo nên sự gắn bó giữa Việt Nam và Campuchia. Và hiện nay thì giữa hai nước đang phát triển cái quan hệ theo cái phương châm là láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài. Thì với cái phương châm này thì quan hệ của hai nước sẽ tiếp tục phát triển vì cái lợi ích của nhân dân hai nước, nhưng cũng đồng thời cái lợi vào cái sự phát triển của hòa bình ổn định trong khu vực. Thì đây là cái mong muốn.
Của cả hai nước trong cái quan hệ trong việc thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Những thành tựu mà Việt Nam và Campuchia cùng đạt được trong suốt 50 năm qua không chỉ là thắng lợi của cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc mà còn biểu hiện ở sự phát triển quan hệ trên tất cả các lĩnh vực trong công cuộc xây dựng và phát triển đất nước, hợp tác kinh tế thương mại giữa hai nước không ngừng được thúc đẩy, tạo nền tảng quan trọng trong việc củng cố và phát triển quan hệ hai nước.
Kim ngạch thương mại hai nước đạt trung bình khoảng 3 tỷ đô la Mỹ mỗi năm trong những năm gần đây và đạt 1,686 tỷ đô la Mỹ trong 5 tháng đầu năm 2015.
Hai bên đang phấn đấu để nâng kim ngạch song phương lên 5 tỷ đô la Mỹ trong những năm tới. Campuchia đã tổ chức thành công cái cuộc bầu cử cấp xã phường và tiến tới là sẽ bầu cử Quốc hội vào năm 2018. Thì Việt Nam với tư cách là một nước láng giềng của Campuchia thì chúng ta hết sức mong muốn Campuchia phát triển phồn vinh, hòa bình và đặc biệt là tăng cường cái quan hệ hữu nghị toàn diện với Việt Nam.
Với lịch sử đoàn kết gắn bó, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, kịp thời giúp đỡ lẫn nhau vô tư, trong sáng và có hiệu quả.
Trong suốt nửa thế kỷ qua, quan hệ Việt Nam Campuchia có nhiều tiềm năng để phát triển mạnh mẽ, toàn diện trong thời gian tới.
Hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Ban chấp hành Trung ương Đoàn khóa 10 đã khai mạc hội nghị lần thứ 11.
Đây là hội nghị quan trọng nhằm xem xét công tác chuẩn bị tổ chức Đại hội đoàn toàn quốc lần thứ 11.
Và nội dung báo cáo chính trị cùng các văn bản sẽ được thảo luận tại đại hội sắp tới.
Hội nghị nghe giới thiệu và xem xét các tờ trình về dự thảo báo cáo chính trị Ban Chấp hành Trung ương Đoàn khóa 10.
Tại Đại hội Đoàn toàn quốc lần thứ 11, báo cáo kiểm điểm Ban Chấp hành Trung ương Đoàn khóa 10.
Báo cáo sửa đổi bổ sung điều lệ Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Đề án phân bổ đại biểu Đại hội đoàn toàn quốc lần thứ 11, đề án Ban Chấp hành Trung ương Đoàn khóa 11.
Hội nghị cũng dành nhiều thời gian đánh giá kết quả công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi năm 2017.
Kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội đoàn toàn quốc lần thứ 10, nhiệm kỳ 2012-2017.
Mục tiêu, nhiệm vụ, giải pháp công tác đoàn và phong trào thanh thiếu nhi nhiệm kỳ 2017-2022.
Đại hội đại biểu Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh toàn quốc lần thứ 11 là sự kiện chính trị quan trọng của tuổi trẻ Việt Nam.
Đánh dấu bước phát triển mới của tổ chức đoàn và phong trào thanh thiếu nhi.
Đại hội diễn ra trong thời điểm đất nước tiếp tục đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.
Phân đấu trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Bối cảnh đó đòi hỏi tổ chức đoàn phải không ngừng đổi mới nội dung và phương thức hoạt động để đáp ứng yêu cầu của tình hình mới.
Tại Hà Giang, các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Hải Dương đã làm việc, trao đổi với thường trực Tỉnh ủy Hà Giang.
Về hợp tác phát triển kinh tế xã hội của địa phương giữa hai tỉnh.
Phát biểu tại buổi làm việc, các đồng chí bí thư tỉnh ủy cũng bày tỏ mong muốn trong thời gian tới.
Hai tỉnh cùng nhau trao đổi kinh nghiệm, làm tốt công tác xây dựng Đảng, đẩy nhanh phát triển kinh tế.
Lãnh đạo hai tỉnh sẽ tạo điều kiện thuận lợi, hỗ trợ cho doanh nghiệp cùng hợp tác phát triển.
Thời gian tới, các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Hà Giang cũng sẽ có buổi thăm và làm việc tại Hải Dương.
Nhằm tiến tới những thỏa thuận hợp tác cụ thể, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tiếp nối chương trình, hôm nay kết thúc kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2015.
Chăm sóc bảo vệ trẻ em có hát và bị ảnh hưởng bởi HIVS.
Thưa quý vị, bài thi tổ hợp môn khoa học xã hội gồm 3 môn thành phần là địa lý, lịch sử và giáo dục công dân.
Đã khép lại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia của gần 860.000 thí sinh.
Đây là những môn vốn được cho rằng khó phù hợp để thi theo kiểu trắc nghiệm.
Do vậy, cách thức ra đề, chất lượng và nội dung của đề thi luôn là vấn đề được xã hội quan tâm.
Cuối buổi chiều nay, Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng tổ chức họp báo, thông tin nhanh các đánh giá tổng quát.
Về kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia hai nghìn.
Kể từ năm 2017, môn địa lý cùng với môn lịch sử và giáo dục công dân sẽ thuộc bài thi tổ hợp khoa học xã hội.
Của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Đồng thời, bài thi các môn này sẽ chuyển từ hình thức thi tự luận sang hình thức thi trắc nghiệm.
Với 40 câu và thời gian làm bài là 50 phút.
Đây có lẽ sẽ là trải nghiệm đầu tiên khác lạ của lứa học sinh sinh năm.
1999. Năm nay 2017 thì Bộ Giáo dục Đào tạo đã môn địa lý lần đầu tiên thực thi trắc nghiệm.
Nhìn chung đề thi địa lý năm nay rất là hay, phù hợp với kiến thức của chương trình lớp 12.
Bao quát được chương trình lớp 12.
Và ngoài những câu hỏi của đề thi mà kiểm tra kiến thức ở mức độ khác nhau.
Thì đã có câu hỏi vận dụng về kỹ năng và tất cả kỹ năng của địa lý được khai thác rất hiệu quả.
Và ngoài ra đề thi còn có những câu hỏi mang tính thời sự như vấn đề về xâm nhập mặn.
Vấn đề biển đảo, đến vấn đề thời sự.
Thể nói là rất sát thực tế.
Tôi cảm thấy rằng đề giáo dục công dân năm nay thì rất là thú vị, hay và rất là vừa sức với học sinh. Nội dung cái kiến thức.
Nội dung câu hỏi bám sát cái kiến thức lớp 12 theo chương trình giáo dục công dân hiện hành.
Vì vậy mà nó không khó để học sinh có thể đạt được từ điểm 6 đến điểm 8.
Đây là một cái khoảng điểm mà các em hoàn toàn có thể đạt được.
Tôi nghĩ rằng tất cả học sinh trên cả nước.
Nếu ôn thi và học theo cái chương trình sách giáo khoa.
Điểm hoàn toàn có thể đạt được như vậy.
Ngay sau buổi thi cuối cùng, Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức họp báo kết thúc kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Theo thông báo chính thức từ Bộ Giáo dục và Đào tạo, toàn đợt thi có 72 thí sinh bị đình chỉ thi.
Con số này ở năm 2016 là 328 em.
Năm nay, kỳ thi cũng chỉ có hai cán bộ coi thi bị nhắc nhở do vi phạm quy chế.
Đánh giá về con số này, đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo cho rằng.
Do hình thức thi được đổi mới.
Cụ thể có 4 trên 5 bài thi thi theo hình thức trắc nghiệm.
Thời gian làm bài không kéo dài.
Mỗi thí sinh trong một phòng thi có một mã đề riêng nên việc gian lận là giảm.
Mỗi thí sinh trong vòng thi trắc nghiệm thì có một cái mã đề thi riêng.
Đây là một cái thách thức rất là lớn đối với là cái công tác tổ chức thi năm nay.
Ngay từ đầu khi đặt ra vấn đề này thì nhiều ý kiến trong dư luận băn khoăn.
Là làm thế nào mà bộ có thể làm được cho mỗi thí sinh có trong phòng thi có một cái mã đề thi khác.
Thế nhưng mà nhờ cái sự cố gắng nỗ lực.
Của các bộ phận tham gia công tác logistics hiện nay.
Đặc biệt là cái ban soạn thảo đề thi của bộ đã hoàn thành được cái nhiệm vụ này.
và nhờ chúng ta tôi thích mỗi thí sinh trong một phòng thi có một mã đề thi riêng
Mỗi thí sinh trong một thi có một cái mã đề thi riêng, cho nên là cái tính khách quan trung thực của cái năm nay thì đã tăng lên đáng kể.
Cũng trong dịp này, đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám.
Được tổ chức thành công đã khẳng định đổi mới thi tuyển sinh đã đi đúng hướng.
Những mục tiêu đổi mới thi tuyển sinh cơ bản đã đạt được.
Phương án tổ chức thi Trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười tám.
Sẽ được giữ ổn định về cơ bản cho những năm sắp tới.
Cục trưởng Cục Thú y Nhật Bản Norio Kumagai đã gửi công thư cho Cục Thú y của Việt Nam.
Thông báo sẽ nhập khẩu thịt da cầm và sản phẩm thịt da cầm chế biến của Việt Nam.
Kể từ ngày 22 tháng 6 năm 2000.
Đây là lần đầu tiên trong lịch sử thịt gia cầm của Việt Nam được xuất khẩu chính ngạch ra nước ngoài.
Theo đó, Nhật Bản sẽ nhập khẩu thịt gia cầm và sản phẩm thịt gia cầm chế biến.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Koyu and Unitech tỉnh Đồng Nai, Việt Nam kể từ ngày 22 tháng 6 năm 2000.
Điều đáng mừng là trong lần đầu tiên thịt da cầm của Việt Nam được phép xuất khẩu ra nước ngoài này.
Lại xuất khẩu vào được thị trường Nhật Bản, một trong những thị trường khó tính nhất thế giới.
Từ ngày 29 đến ngày 30 tháng 5 năm 2017, Cục Thú y Nhật Bản đã cử đoàn thanh tra thú y sang Việt Nam.
Để đánh giá chuỗi sản phẩm thịt gà chế biến xuất khẩu của công ty trách nhiệm hữu hạn Koyu Unitech.
Kết luận của đoàn thanh tra thú y Nhật Bản khẳng định công ty này bảo đảm các yêu cầu về vệ sinh thú y.
Để xuất khẩu vào thị trường Nhật Bản.
Trong thời gian tới, Cục Thú y sẽ tiếp tục hỗ trợ, hướng dẫn công ty trách nhiệm hữu hạn Koyu Unitech.
Làm thủ tục đăng ký xuất khẩu thịt gà chế biến sang thị trường EU và một số thị trường khác.
Mở rộng thêm nhà máy giết mổ và chế biến thịt gà xuất khẩu của công ty ở khu vực vùng Đông Nam Bộ.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây, nhiều vườn tiêu, cà phê ở Đắk Nông bị chết vàng lá sau khi bón phân vi sinh mà không rõ nguyên nhân.
Các cơ quan chức năng đã vào cuộc kiểm tra, xử phạt, tịch thu và tiêu hủy số lượng lớn phân bón kém chất lượng.
Nhưng vấn đề kinh doanh phân bón giả, phân bón kém chất lượng vẫn không hề giảm.
Mới đây, người dân huyện Đắk Rơ Lấp phát hiện có nhiều dấu hiệu lạ trong khi bón phân cho cà phê nên đã báo chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng xử lý.
Tuy nhiên, việc kiểm tra xử lý, xác định nguyên nhân vẫn chưa kịp thời, kéo dài, khiến cho người dân hoang mang lo lắng.
Đây là số phân vi sinh còn lại tại nhà ông Trần Văn San ở thị trấn Kiến Đức, huyện Đắk Rờ Lấp.
Ông San cho biết, thông qua lời giới thiệu của ông Nguyễn Quốc Hùng ở xã Kiến Thành, huyện Đắk Rơ Lấp.
Nên đầu tháng 4 năm 2017, ông San mua 3 tấn phân vi sinh nhãn hiệu Compot TSN của công ty cổ phần đầu tư và phát triển Tâm Sinh Nghĩa.
Và được khuyến mại thêm 3 tạ với tổng số là 66 bao.
Sau đó ông San đem 40 bao phân bón cho 2.000 cây cà phê.
Khoảng 2 tuần sau, ông San kiểm tra thấy vườn cây không có biểu hiện phát triển.
Tiếp tục kiểm tra phần dưới bồn.
Gốc cà phê thì phát hiện có nhiều tạp chất như mảnh thủy tinh, bột gạch xay, nhựa phế liệu nằm nổi trên mặt đất.
Vào làm rẫy thì anh Nguyễn Xuân Hùng có mang cáp lô và giới thiệu về phân.
Thì là thấy cái phân anh giới thiệu về cái phân đặc anh ấy từng chăm sóc ở nhà.
Và thấy phân anh bảo là có chất lượng.
Thì sau một vài ngày thì cũng đồng ý nhận lời lấy phân của anh ấy.
Về bỏ trong.
Quãng thời gian trước thì chưa cào bồn.
Thì bỏ thì không phát hiện ra.
Sau khi một thời gian sau thuê người và có nhiều người đến làm cho mình mà cào hết bồn.
Sau khi mình bỏ ra thì thấy bề mặt, ngày hôm sau thấy bề mặt rất nhiều tạp chất.
Thứ nhất là thủy tinh và thứ hai là gạch ngói.
Thứ ba là nhựa xay.
Với những biểu hiện bất thường nêu trên.
Nghi ngờ phân bón kém chất lượng, ông San cùng một số người dân lấy khoảng 1 kg phân vi sinh trong số những bao phân còn lại.
Cho vào chậu nước khuấy tan và kết quả rất bất ngờ.
Ngoài số phân vi sinh đã tan theo trong nước thì còn khoảng 50% là bột gạch ngói, mảnh thủy tinh, nhựa phế thải.
Vì vậy ông San đã ngừng sử dụng phân vi sinh và báo lên chính quyền địa phương cùng các cơ quan chức năng để kiểm tra xử lý.
Đến ngày 18 tháng 5 năm 2017, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Đắk Nông phối hợp với Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển Tâm Sinh Nghĩa đến nhà ông San kiểm tra.
Lấy mẫu gửi đi phân tích chất lượng và hẹn.
10 ngày sau sẽ có kết quả.
Tuy nhiên đến nay đã hơn một tháng nhưng vẫn chưa có hồi âm, khiến ông San cũng như nhiều người trồng cà phê hoang mang lo lắng.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Nông, trong năm 2016 và quý 1 năm 2017, Sở cũng nhận được phản ánh của nhiều nông dân.
Và đã lấy 52 mẫu phân vi sinh gửi đi kiểm nghiệm chất lượng.
Kết quả phát hiện có 10 mẫu kém chất lượng, chiếm gần 20%.
Trong vừa qua thì chúng ta cũng đã xác định là.
Đối với phân hữu cơ của ngành nông nghiệp quản lý thì nó gây ảnh hưởng ít ảnh hưởng đến thiệt hại về cây trồng.
Thị trường phân bón hiện nay rất phức tạp.
Trong khi đó, việc quản lý của các cơ quan chức năng còn lỏng lẻo, chồng chéo.
Khi sự việc được phát hiện thì chưa có cơ quan nào đứng ra nhận trách nhiệm mà thường đùn đẩy trách nhiệm cho các đơn vị liên quan.
Hoặc đổ lỗi cho lực lượng mỏng, địa bàn lớn nên không kiểm soát được hết.
Đây là thực tế đã tồn tại.
Trong một thời gian rất dài nhưng không được chấn chỉnh, trách nhiệm vẫn không được làm rõ.
Trong đó người nông dân bị thiệt hại nhiều nhất, nợ nần vì phân bón giả, phân bón kém chất lượng.
Thưa quý vị, HIV/AIDS đã và đang không chỉ tác động đến quá trình phát triển của mỗi quốc gia, mỗi cộng đồng, mỗi gia đình nói chung.
Mà còn ảnh hưởng không nhỏ đến mỗi con người, đặc biệt là sự phát triển toàn diện của trẻ em.
Trẻ em là đối tượng dễ bị tổn thương.
Phải gánh chịu nhiều hậu quả nặng nề.
Do HIV AIDS gây ra như bị bỏ rơi, có hát và trở thành đối tượng bảo trợ xã hội.
Trong tháng hành động phòng chống ma túy này, chúng ta cần nâng cao trách nhiệm xã hội hơn nữa.
Tuyên truyền chống kỳ thị, bảo vệ đối tượng dễ bị tổn thương và thiệt thòi nhất này.
Chăm sóc, bảo vệ trẻ có hát và bị ảnh hưởng bởi HIVS cần sự nỗ lực chung tay của cả cộng đồng.
Tại Trung tâm chữa bệnh Giáo dục Lao động số 2 Hà Nội, không gian nhiều cây xanh.
Những ngôi nhà được đặt tên đáng yêu: nhà dế mèn, nhà bồ câu, nhà thỏ đế.
Những đứa trẻ vui vẻ tập các tiết mục văn nghệ.
Ít ai có thể nghĩ rằng đây là mái nhà chung của hàng trăm trẻ bị bỏ rơi có hát.
Những đứa trẻ lớn lên với một gia đình kỳ lạ.
Tất cả các bạn xung quanh đều là anh em và rất nhiều bố mẹ chăm sóc và nuôi dưỡng các em.
Con vào đây từ khi con 10 tuổi.
Con thấy cuộc sống ở đây rất là thoải mái và vui vẻ.
Con được chăm sóc rất chu đáo và có được rất nhiều thứ.
Quần áo mới, dép mới, đồ chơi mới, bạn bè.
Con thấy ở đây rất thoải mái ạ và được mọi người chăm sóc tử tế như gia đình của mình.
Và các bạn luôn đoàn kết với nhau ạ.
Từ năm 2001, Trung tâm chữa bệnh giáo dục lao động số 2 Hà Nội thực hiện chức năng nuôi dưỡng, chăm sóc y tế.
Giáo dục văn hóa cho trẻ có hát từ sơ sinh đến 18 tuổi.
Tại đây, việc chăm sóc y tế và giáo dục văn hóa được bảo đảm và coi trọng để giúp đỡ trẻ có hát sức khỏe.
Cũng như có thể tái hòa nhập cộng đồng sau khi trưởng thành.
Thì cái số trẻ ở đây thì trẻ đặc biệt là cái số trẻ nó cũng có một cái hoàn cảnh nó rất là đặc biệt.
Từ cái việc đó cho nên là từ phía thành phố thì đầu tư xây dựng cái cơ sở vật chất ở đây thì cũng tương đối là đảm bảo.
Để cho trẻ có một cái mô hình như kiểu là gia đình.
Mặt chế độ chính sách thì thành phố rất quan tâm về cái chế độ.
Ngoài ra thì đối với cộng đồng, đặc biệt là về cái sự tham gia của xã hội.
Thì cũng rất nhiều những tổ chức cá nhân người ta lên để mà chia sẻ, động viên.
Rồi hỗ trợ về mặt nuôi dưỡng hoặc là hỗ trợ về mặt tinh thần.
Để giúp đỡ cho trẻ có những cái tự lập cũng như có những cái tư tưởng, cái tâm lý tốt hơn.
Khi vào đây gặp các cháu với những cái hoàn cảnh mà đặc biệt thì mình cảm nhận được.
Ở công việc cái.
Dần dần như kiểu là mình, cái đam mê của mình nó lớn dần lên ạ.
Thì cái công việc mình cảm thấy yêu thích mình sẽ làm tốt hơn.
Tuy nhiên đến hiện tại, một trong những trăn trở của những người tham gia công tác chăm sóc.
Chữa bệnh đối với trẻ bị bỏ rơi có hát.
Chính là khả năng có thể hòa nhập cộng đồng của các em sau trưởng thành.
Cũng như có thể tìm được việc làm.
Thế thì cái khó nhất hiện nay thì là đang là đặt ra là vấn đề sau này hướng nghiệp cho trẻ.
Làm sao mà khi trẻ hết cái thời gian ở trong trung tâm.
Trẻ có thể tự lập cuộc sống khi ra ngoài để như là lập gia đình.
Rồi có công ăn việc làm ổn định, có một nghề nghiệp.
Thì để mà làm được cái việc đó thì nó không đơn giản là vấn đề chính sách.
Mà kể cả cái sự nhìn nhận của xã hội và cái sự vào cuộc của xã hội.
Và chia sẻ để làm sao mà trẻ có thể là một người rất là bình thường.
Và cũng có thể tự lập được người bình thường được.
Việc tuyên truyền để cộng đồng hiểu đúng về bản chất của căn bệnh này.
Cũng là cách thức để trẻ có hát hòa nhập cộng đồng.
Phòng tránh tệ nạn xã hội, tạo cơ hội cho những người có hát.
Có thể đóng góp và cống hiến cho xã hội.
Trong phần tin quốc tế, ít nhất 141 người mất tích do lở đất tại Trung Quốc.
Đức huy động 20.000 cảnh sát bảo đảm an ninh cho thượng đỉnh G20.
Thưa quý vị, số người bị vùi lấp và mất tích trong vụ lở đất kinh hoàng.
Xảy ra vào sáng nay tại huyện Mậu, tỉnh Tứ Xuyên, Trung Quốc.
Hiện đã lên tới con số 141 người và đang tiếp tục tăng lên.
Hàng trăm nhân viên cứu hộ đã được cử tới vùng thiên tai.
Để hỗ trợ tìm kiếm người mất tích.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã yêu cầu nỗ lực tối đa.
Nhằm giảm thiểu thương vong và ngăn thảm họa tương tự xảy ra.
Ông cũng chỉ đạo quan tâm hỗ trợ thân nhân.
Của những người mất tích và những người bị thiệt hại trong thảm họa này.
Theo thông tin mới nhất, ước tính hơn 500 nhân viên cứu hộ.
Đã được cử tới vùng thiên tai, khẩn trương tổ chức công tác.
Tìm kiếm người mất tích cùng sự hỗ trợ của nhiều phương tiện cơ giới.
Ngoài ra, theo Tân Hoa Xã, còn 46 ngôi nhà đang bị vùi dưới đống đất đá.
Huyện Mậu hiện đã được đặt trong tình trạng cần cứu trợ thiên tai khẩn cấp.
Với mức độ thiệt hại địa chất cấp 1, cấp rất nghiêm trọng.
Vụ sạt lở núi ở Tứ Xuyên là một trong những hậu.
Quả của đợt mưa lớn kéo dài mấy ngày qua tại nhiều địa phương của Trung Quốc.
Theo giới chức địa phương, đây là vụ sạt lở đất đá nghiêm trọng nhất tại đây.
Kể từ sau thảm họa động đất năm 2008, cướp đi sinh mạng của 87.000 người.
Hội nghị thượng đỉnh của Liên minh châu Âu EU diễn ra trong 2 ngày 22 đến 23 tháng 6 vừa qua.
Cũng là cơ hội vàng để Tổng thống Pháp Emmanuel Macron.
Và Thủ tướng Đức Angela Merkel gửi đi một thông điệp rõ ràng.
Rằng hai nước sẽ lãnh đạo quá trình tái thiết và phát triển của Liên minh châu Âu EU.
Trong giai đoạn hậu Brexit.
Tại cuộc họp báo chung bất thường với Thủ tướng Đức Angela Merkel sau hội nghị thượng đỉnh EU.
Tổng thống Pháp Emmanuel Macron khẳng định khi Pháp và Đức hòa chung tiếng nói.
Châu Âu có thể tiến lên phía trước.
Về phần mình, Thủ tướng Merkel cũng phát biểu rằng cuộc họp báo này cho thấy Đức và Pháp.
Quyết tâm cùng nhau tìm ra giải pháp cho mọi vấn đề.
Hai nhà lãnh đạo nhấn mạnh sự thống nhất giữa Đức và Pháp.
Trong việc phối hợp giải quyết một loạt vấn đề như thúc đẩy năng lực quốc phòng của châu Âu.
Chống biến đổi khí hậu, thương mại và chống chủ nghĩa khủng bố.
Tuy nhiên, hai nhà lãnh đạo cũng tỏ ra thận trọng khi tránh đi sâu chi tiết vào các chủ đề nhạy cảm.
Như cải cách khu vực đồng tiền chung châu Âu Eurozone.
Hay đề xuất của Thủ tướng Anh Theresa May về quyền của công dân EU tại Anh sau Brexit.
Trong khi đó, giới chức an ninh Đức cho biết nước này đang lên kế hoạch ứng phó với các cuộc biểu tình.
Bạo loạn có thể xảy ra trong thời gian diễn ra hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển.
Và mới nổi hàng đầu thế giới G20 dự kiến vào tháng 7 tới tại thành phố Hamburg của Đức.
Hội nghị thượng đỉnh G20 lần này sẽ diễn ra trong hai ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 7 tại Hamburg, thành phố lớn thứ hai của Đức.
Giới chức sở tại cho biết sẽ có khoảng 7.000 người tham gia vào các cuộc.
Tình, trong đó có khoảng 3.000 người ủng hộ Đảng Lao động Người Quốc, tổ chức phản đối Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan.
Điều này đặt ra thách thức lớn đối với 20.000 nhân viên cảnh sát được huy động nhằm bảo đảm an ninh cho sự kiện này.
Cùng ngày, Tòa án Hành chính cao cấp Hamburg cũng đã từ chối yêu cầu dựng khoảng 3.000 lều trại của người biểu tình ở một công viên trong thành phố.
Trước đó, Bộ Nội vụ Đức cho biết nước này bắt đầu áp dụng một cách linh hoạt các biện pháp kiểm soát biên giới trên bộ, trên không và trên biển.
Từ ngày 12 tháng 6 vừa qua, trước thềm hội nghị cấp cao G20.
Cư dân sống tại 800 căn hộ của năm tòa tháp Chancot Estate ở thủ đô London, Anh vừa phải sơ tán do lo ngại nguy cơ cháy nổ.
Vì những tòa tháp này cũng có lớp sơn phủ bên ngoài tương tự như loại đã dùng cho tòa tháp Grenfell Tower ở phía tây thành phố.
Nơi đã biến thành cột lửa hôm 14 tháng 6 vừa qua.
Quyết định sơ tán cư dân trên diện rộng nói trên được tiến hành sau một cuộc kiểm tra khẩn cấp lớp phủ bên ngoài của các tòa tháp Chancot Instead.
Vốn có chung nhà thầu với Grenfell Tower.
Kết quả thanh tra cho thấy lớp sơn bọc của 5 tòa nhà này có cùng thành phần chất liệu với loại sơn đã được sử dụng cho Grenfell.
Và lớp sơn này chính là nguyên nhân khiến lửa lan rất nhanh khi xảy ra hỏa hoạn.
Thông tin chính thức này đã khiến những người dân sống tại chung cư Chancot Instate lo lắng, hoang mang.
Tôi không biết nữa, tôi đã rất lo lắng ngay khi biết tin tòa chung cư này được xác nhận giống với Grenfell.
Tôi rất buồn phải di rời vì đã ở đây từ bé, dù biết điều đó là bắt buộc để bảo đảm an toàn cho tôi và gia đình.
Trước đó cùng ngày, cảnh sát thành phố London cho biết vụ hỏa hoạn tại Grenfell bắt nguồn từ một chiếc tủ lạnh hiệu Hotpoint bị lỗi của một ngôi nhà trong chung cư.
Ngoài ra, lớp sơn phủ và gạch ốp ngoài chung cư này cũng không đáp ứng các tiêu chuẩn an toàn và cáo buộc ngộ sát có thể được đưa ra trong vụ hỏa hoạn này.
Vụ việc khiến ít nhất 79 người thiệt mạng và hàng trăm người mất tích có thể không bao giờ được tìm thấy.
Cuối năm nay, Google sẽ chấm dứt hình thức quảng cáo trên Gmail nhờ vào việc đọc nội dung email của chủ tài khoản.
Hình thức quảng cáo này đã vấp phải nhiều chỉ trích và kiện tụng với cáo buộc xâm phạm quyền riêng tư.
Tập đoàn Alphabet Inc., công ty mẹ của gã khổng lồ trong lĩnh vực cung cấp các dịch vụ trực tuyến Google.

Các quảng cáo sẽ tiếp tục xuất hiện bên trong phiên bản Gmail miễn phí dưới dạng tin quảng bá.
Nhưng thay vì tự động quét nội dung email của người dùng, quảng cáo sẽ dựa trên thông tin cá nhân khác mà Google thu thập được từ các nguồn khác như tìm kiếm và YouTube.
Cùng các hoạt động trên trình duyệt Chrome khi người dùng đăng nhập Gmail.
Trước đó, hình thức quảng cáo trên Gmail dựa vào việc phân tích nội dung các email đến và đi của các chủ tài khoản Gmail.
Theo đó cho phép các nhà tiếp thị tiếp cận nhiều hơn với người sử dụng.
Tuy nhiên, hình thức này đã vấp phải nhiều chỉ trích khi cho rằng xâm phạm quyền riêng tư của người sử dụng.